Hôm này phải dày dặn mới được, không thì con cá nó dùi ra hết.
Tuy nhiên, về sản phẩm chủ lực tại thôn Rơm vẫn là lưới.
Mùa này ngư dân đang rộ ra đồng nước nên lưới tiêu thụ rất chạy.
Mà nói tới lưới thôm rơm, ai mà không ưa, không chuộng.
Lưới thơm rơm rất đa dạng, như lưới mắt nhỏ dùng để bắt cá linh, cá rô.
Lưới mắt lớn hay lưới ba màng để bắt cá mè dinh, cá lóc, cá tra.
Lưới thơm rơm còn có ưu điểm là mắt đang hẹp, độ bền cao, dễ giăng bắt cá.
Giá lại vừa phải nên phù hợp với túi tiền của bà con mưu sinh bằng nghề hạ bạc trong mùa nước nổi.
Cho dù là người đi lưới cá chuyên nghiệp hay anh nông phu.
4 tháng nước nổi, cởi áo biến thành ngư dân, hầu như ai cũng chuộng lưới thơm rơm.
Một phần là do thói quen tiêu dùng, nhưng hơn hết là những ưu điểm mà sản phẩm của xóm nghề mang lại.
Cho đến nay, sản phẩm lưới thôm rơm cung cấp hầu hết cho thị trường các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Và mở rộng sang cả thị trường các tỉnh miền Đông và sang tận Campuchia.
Trong cuộc sống của cư dân sông nước miền Tây.
Những chiếc xuồng ghe lưới, ghe câu dường như đã in đậm trong ký ức.
Ai lớn lên từ miệt đồng cũng hơn một lần theo cha theo chú đi gỡ lưới buổi sớm mai.
Nghe tiếng cá quẩy đuôi, nhìn những tay lưới bạc lung linh trong nắng sớm.
Những chiếc xuồng lưới nhỏ nhoi cứ chòng chành, lặng thầm nuôi lớn bao thế hệ gắn đời mình trên sông nước.
Nơi được mệnh danh với thương hiệu ghe Năm Quan nổi tiếng.
Cái tên Nam Quang cũng là một giai thoại kỳ thú của bà con ngày xưa khi mùa lũ về.
Người nông dân làm ruộng chỉ cần cái xuồng, cái ghe mần ăn trong 4 tháng nước nổi.
Thì cần gì mua ghe to xuồng lớn cho phí.
Vậy là xóm ghe làm ra loại ghe nhỏ, đóng bằng cây tạp nhà vườn để phục vụ cho bà con mùa lũ.
Năm khoăn có nghĩa là xài một năm.
Tuy nhiên, những ký ức ấy giờ đã rất khó để tìm thấy.
Khi những chiếc xuồng năm quan hầu hết đều đã được thay thế.
Bằng chiếc xuồng nhựa composite giản tiện và bền dùng.
Vẫn là những xưởng ghe nằm san sát nhau với đủ quy mô lớn nhỏ.
Nhưng ngoài những chiếc xuồng gỗ loại lớn thì đều là xuồng composite.
Có còn không ghe Nam Quang?
Của mùa nước nổi.
Rất may, vẫn còn đó những người chung thủy với cái nghề làm xuồng ba lá Nam Quan.
Anh Phong làm công việc này đã hơn 30 năm có lẽ.
Thuở nhỏ, anh đã theo phụ gia đình trát xuồng tán đinh.
Lớn lên một chút thì cầm cưa cầm đục.
Rồi mê nghề lúc nào không hay.
Chùa Thị Hiếu khách hàng đã có nhiều thay đổi.
Nhưng bao năm qua, anh vẫn luôn kiên trì với cái nghề một năm quan này.
Thứ nhất mình đi mua cây hả chị?
Rồi về mình đi xả.
Sáng rồi mình phơi.
Phơi rồi mình mới đóng.
Đóng gì hoàn thành như cái ruột kia vậy nè.
Mới đầu gáp vô.
Hai mỏ này.
Rồi gọt cong rồi chét.
Chiếc xuồng này đóng khoảng ngày thì nó hai chiếc mà cả 5 giờ mới có rồi.
Hồi sáng làm sớm mới được nghe là không có nghỉ luôn á.
Xuyên suốt mới rồi hai chiếc.
Chứ bình thường rồi giết là rồi sớm lắm.
Chừng 10 giờ 11 giờ là gọi rồi.
Xuồng Năm Quăng là rất gọn nhẹ.
Do được đóng bằng dán xẻ.
Chỉ dày từ 1 đến 1.
Cm. Nguyên liệu chính là các loại gỗ tạp như xoài, bạch đàn, gáo, sầu riêng, còng.
Khai thác từ các khu vườn tạp.
Và để có thể giữ được giá rẻ cho loại xuồng Nam Quang.
Chừng 600.000 đồng một chiếc xuồng 4 mét.
Anh Phong phải kiêm nhiệm nhiều vai trò.
Từ đi vườn mua cây, làm thợ đóng ghe xuồng.
Đến đi giao hàng cho Dựa.
Để lấy công làm lời, duy trì sản xuất.
nhưng khi giao hàng cho dựa

Mùa con nước nhảy bờ này.
Đi tới đâu cũng thấy cảnh nhộn nhịp.
Làng làng, xóm xóm, rôm rã vào mùa.
Làng nào nghề.
Tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Chúng tôi được giới thiệu đến thăm làng nghề.

đến thăm làng nghề lọt cua mỹ đức
Con ở đây quan niệm mùa cua là mùa nước nổi.
Bởi thời điểm đó, cô mới chạy nhiều.
Cả làng nghề 63 hộ sống tập trung với nhau và cùng làm nghề đan lọp cua này.
Nhiều năm trước, bà con đan lọp là để gia đình tự đặt cua chứ không bán.
Hiện nay nghề đặt cua có ăn nên bà con làm lọp để bán là chủ yếu.
Nhờ vậy đời sống của nhiều hộ dân ở đây đã khá lên rất nhiều.
Có hộ mỗi năm bán được gần 500 cái lọp, thu lãi vài chục triệu đồng.
Vì thế có nhiều hộ đã nghỉ làm nghề đặt cua mà chỉ chuyên làm nghề đan lọp để bán.
Chúng tôi tìm đến thăm gia đình của bà Nguyễn Thị To.
Gia đình bà có đến 3 chiếc giỏ máy đặt cua.
Đúng ra vào thời điểm này như.

Gia đình bà đã kéo giỏ máy xuống để đặt cua khắp các cánh đồng.
Nhưng năm nay, lọp hút hàng quá, giá lọp tăng khá cao.
Nên gia đình bà vẫn còn nán lại, đang lọp bán.
Bà cho biết, mùa nước năm nay cua chạy khá mạnh.
Nhiều hộ dân ở Campuchia cũng qua đặt mua với số lượng lớn.
Nên giá lọp tăng nhiều so với năm rồi.
đã hơn hai mươi đồng một cái
Tính ra với giá cua 4 đến 5 ngàn 1 kg.
Bà con ở nhà đang lọp bán có lời nhiều hơn.
Nếu tính chung từ mùng 5 tháng 5 đến đầu mùa lũ.
Bà con xóm lọp, kênh đào Mỹ Đức này đã bán mấy chục ngàn cái lọp rồi.
Mà năm nào cũng vậy.
Xem ra, bà con sống với nghề đan lọp cũng khá ổn định.
Mùa nước nổi đã về.
Đây đó trên những cánh đồng, bà con đã tất bật mưu sinh với những món quà tặng đa dạng của thiên nhiên.
Đồng bằng châu thổ sông Cửu Long đang vào mùa.
Một mùa nước nổi, một mùa mưu sinh của những làng nghề.